Tại Hà Nội, Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa phối hợp với Bộ Khoa học và Công nghệ tổ chức lễ trao giải thưởng.
Sinh viên nghiên cứu khoa học năm 2016. Đây là giải thưởng thường niên dành cho sinh viên.
Với mục tiêu phát hiện và bồi dưỡng tài năng trẻ trong các trường đại học, học viện trên cả nước.
Qua hơn 25 năm tổ chức giải thưởng sinh viên nghiên cứu khoa học đã thực sự trở thành một sân chơi khoa học lớn.
Và có uy tín đối với sinh viên ở các cơ sở giáo dục đại học trong cả nước.
Hàng năm giải thưởng thu hút hàng trăm sinh viên ở các trường đại học, học viện với từ 300 đến 400 đề tài tham dự.
Ở các lĩnh vực khoa học và công nghệ khác nhau, riêng năm 2016 đã có gần 300 đề tài của sinh viên.
Nhóm sinh viên của hơn 70 trường đại học, học viện tham gia xét thưởng.
Ban tổ chức đã trao giải nhất cho 8 đề tài, giải nhì cho 38 đề tài và giải ba cho 66 đề tài.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết sẽ tiếp tục phối hợp với các cơ quan ban ngành đổi mới công tác xét tặng.
Đồng thời thu hút các nguồn tài trợ cho hoạt động nghiên cứu khoa học của học sinh sinh viên nhằm chắp cánh ước mơ, khơi nguồn sáng tạo cho các tài năng trẻ.